Một chuyên án ma túy lớn vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công, bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin.
Vào tối ngày 23 tháng 4 thì tại đoạn đường quốc lộ 4A thuộc xóm Bản Xà, xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Hoàng Văn Bưu có hành vi vận chuyển một bánh heroin.
Qua khai thác nhanh thì Biêu khai nhận đang giấu 9 bánh heroin ở hang đá trong rừng.
Lực lượng trinh sát đã thu giữ số lượng ma túy trên.
Mở rộng điều tra thì cơ quan công an ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 đối tượng.
Cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 14 bánh heroin.
Một khẩu súng kíp, một cân tiểu ly và một số vật chứng khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Triệu Tiến Kỳ.
Trú tại xã Yên Cư, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 25 tháng 9 năm 2022, Kỳ dùng dao chém con trai sinh năm hai nghìn.
Khiến cháu bị tổn thương cơ thể tỷ lệ là 13.
Qua điều tra làm rõ nguyên nhân do Kỳ không có việc làm, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Vợ bỏ đi, bản thân bị cáo thường xuyên uống rượu, cảm thấy buồn chán nên muốn giết con trai rồi tự tử.
Do thường xuyên uống rượu trong thời gian dài dẫn đến Kỳ bị rối loạn thần kinh do rượu.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Triệu Tiến Kỳ 8 năm tù.
Chỉ hơn một giờ có mặt tại Thanh Hóa, một băng nhóm ngoại tỉnh đã gây ra 10 vụ cướp giật.
Tại thành phố Sầm Sơn vào tối ngày 22 tháng 4, thời điểm địa phương này tổ chức lễ hội du lịch biển năm 2024.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về vụ việc, sau 2 ngày khẩn trương điều tra.
Lực lượng công an đã triệt xóa băng nhóm tội phạm cướp giật tài sản chuyên nghiệp, hoạt động liên tỉnh.
Do Trịnh Ngọc Quẹo chú tại tỉnh Kiên Giang cầm đầu, bắt giữ 24 đối tượng.
Thu giữ 21 sợi dây chuyền và nhiều mặt dây chuyền.
Thủ đoạn của các đối tượng này rất tinh vi và manh động.
Các đối tượng thường đến các sự kiện có đông người tham gia.
Sau đó tạo tình huống xô đẩy, chen lấn để thực hiện hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, việc xây dựng luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân là hết sức cần thiết.
Phù hợp với chủ trương chính sách của Đảng trong nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Và nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đó là khẳng định của các đại biểu tại buổi làm việc của đoàn khảo sát.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội tại buổi làm việc với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại học Cảnh sát Nhân dân và Đại học An ninh Nhân dân, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2.
Nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Diễn ra vào chiều ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện các đơn vị khẳng định, việc ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an nhân dân.
Sẽ tạo sự đồng bộ và điều kiện bảo đảm chế độ chính sách và các hoạt động công tác công an.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bên cạnh việc thống nhất các quy định về cấp tướng, thăng cấp bậc hàm trước thời hạn.
Phù hợp với chức vụ chức danh đảm nhiệm, độ tuổi.
Các trường Công an Nhân dân cũng góp ý một số sửa đổi trong luật Công an Nhân dân. Nhà trường cũng đề xuất theo hướng là luật hóa là chức danh trưởng khoa nghiệp vụ các cái học viện và trường Đại học Công an Nhân dân, rồi cũng như các cái chức danh khác như là trung đoàn.
Thuộc Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có cấp bậc hàm cao nhất một bậc so với cái điều tại điểm E khoản 1 điều 25 đấy, tức là cấp hàm đại tá. Nhiều ý kiến của đại biểu tại buổi làm việc đã góp ý nhiều vấn đề quan trọng.
Để có tính xác thực và hiệu quả đối với luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Đồng thời cũng nêu rõ những bất cập cần điều chỉnh trong bố trí sử dụng cán bộ.
Trưởng phòng tổ chức của công an thành phố là ủy viên thường vụ, ban thường vụ và lựa chọn rất kỹ.
Thậm chí nhiều đồng chí phải trưởng phòng, trưởng huyện chỗ khác đã lựa chọn đưa về đây.
Nhưng mà trưởng phòng trưởng huyện khác thì lại trưởng quận khác thì đại tá, nhưng mà trưởng phòng tổ chức cán bộ thì chỉ thượng tá thôi.
Thì đúng là trong thực tế là nó có bất cập trong việc bố trí rồi sử dụng cán bộ.
Tại buổi làm việc, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đã ghi nhận và tiếp thu những góp ý của các đại biểu tham dự.
Đồng thời khẳng định sẽ trao đổi để hoàn thiện các nội dung trong luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Và chúng tôi xin.
Tiếp thu toàn bộ những ý kiến của các đồng chí đã góp ý.
Và đặc biệt là một số cái nội dung như các đồng chí ở địa phương ấy đề xuất.
Là đối với trưởng huyện là tính toán để có quân hàm đại tá.
Rồi phó giám đốc công an thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Là có thêm một suất là đeo quân hàm cấp tướng.
Và đối với các thầy trong trưởng khoa các trường và phó giáo sư, giáo sư.
Thì được đeo quân hàm đại tá xứng đáng với cái vị trí việc làm của các đồng chí.
Thì cái này chúng tôi sẽ ghi nhận, sau đó về báo cáo ban soạn thảo.
Và nếu được sự đồng ý sẽ tính toán làm sao cho nó hợp lý nhất.
Việc lấy ý kiến dự thảo luật Công an Nhân dân là cần thiết.
Nhằm thể chế hóa quan điểm chỉ đạo xây dựng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại, một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Tạo tiền đề vững chắc phân đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và nghị.
Quyết về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp tục chương trình khảo sát nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Ngày hôm qua 25 tháng 4, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong buổi làm việc, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã khảo sát thực tế.
Tại xã Ba Bích và huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là huyện miền núi còn nhiều khó khăn, địa bàn dân cư thưa thớt, sinh sống không tập trung.
Vì vậy, lực lượng công an xã bán chuyên trách, dân phòng, người có uy tín là cánh tay nối dài.
Giúp lực lượng công an chính quy đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Ủy ban nhân dân huyện Ba Tơ khẳng định việc xây dựng và ban hành luật lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở là rất cần thiết đối với địa bàn các huyện miền núi.
Bởi đây được xem là lực lượng nòng cốt bám sát địa bàn, đóng vai trò quan trọng.
Trong việc phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Tuy nhiên với địa bàn rộng, lực lượng mỏng, công tác này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Địa phương đã có những ý kiến góp ý đối với dự thảo luật rất sát với thực tế.
Nhằm tháo gỡ những vướng mắc.
Công an xã không bán chuyên trách, rồi cái bảo vệ dân phố và cái lực lượng dân phòng.
Cái này vốn nó đã có rồi nhưng mà nó rời rạc, nó chưa có được chỉ huy thống nhất.
Bây giờ có một sự thống nhất thì tôi nghĩ là cái sự ra đời của luật.
Mà tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở là hết sức cần thiết.
Tổng số dân ở đây là 2.300, nhưng mà cái địa bàn dân cư là người ta sống theo tập trung theo từng vùng.
Ví dụ một thôn nhưng mà chúng tôi lại chẻ là cái địa bàn vị trí địa lý chúng tôi lại chẻ làm hai nhánh.
Nên là chúng tôi là quá trình vận dụng là sử dụng đồng chí công an viên.
Rồi vận dụng thêm cái đồng chí là trưởng thôn nữa.
Nên về cái lực lượng ở đây thì tôi nghĩ là không đảm bảo.
Thì có đó vì theo.
Tôi nghĩ là ngoài cái vấn đề là chúng ta nâng biên chế.
Hoặc là có thể các đồng chí có thể là hỗ trợ thêm phụ cấp cho một số lực lượng.
Ví dụ như các đồng chí trong đội viên đội dân phòng.
Để các đồng chí có thể là một cánh tay để mà đảm bảo trong cái vấn đề mà hỗ trợ các lực lượng khác.
Ủy ban nhân dân huyện Ba Tơ cũng nhất trí với những nội dung của dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi.
Đồng thời có những góp ý để luật phù hợp hơn với tính đặc thù của vùng miền.
Thông tin trên thẻ.
Căn cước công dân có ghi thông tin về nơi đăng ký thường trú.
Nhưng trong luật thì không quy định khi thay đổi nơi đăng ký thường trú phải làm lại căn cước công dân.
Vấn đề này sẽ gây khó khăn trong công tác quản lý, giải quyết các thủ tục hành chính.
Đối với những đơn vị chưa được chia sẻ, kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Điều 25 quy định các trường hợp cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân.
Đề nghị bổ sung trường hợp khi thay đổi nơi cư trú.
Huyện Ba Tơ là huyện miền núi.
Của tỉnh Quảng Ngãi với 82% dân số là đồng bào dân tộc Hờ Rê.
Dân cư thưa thớt, thu nhập thấp, hệ thống cơ sở hạ tầng còn nhiều hạn chế.
Nhiều thôn chưa có sóng điện thoại, các hủ tục vẫn còn tồn tại trong đời sống của người dân.
Những ý kiến đóng góp của chính quyền địa phương và nhân dân tại huyện Ba Tơ.
Là những thông tin quan trọng góp phần giúp đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Nghiên cứu phục vụ quá trình thẩm tra, hoàn thiện hai dự án luật để phù hợp với các địa phương.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Một chuyên án ma túy lớn vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công.
Bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ tổng cộng 24 bánh heroin.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút ngày 23 tháng 4 tại xã Thắng Lợi.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Bưu sinh năm 1982.
Có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là một bánh heroin.
Qua khai thác nhanh, đối tượng Bưu khai nhận đang cất giấu 9 bánh heroin ở trong hang đá.
Lực lượng trinh sát đã tiếp tục thu giữ số lượng ma túy trên.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an cũng đã lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 5 đối tượng, thu giữ thêm 14 bánh heroin cũng được cất giữ ở trong khe núi.
Như vậy, tổng số ma túy thu giữ là 24 bánh heroin có khối lượng 8,4 kg.
Một khẩu súng kíp, một cân tiểu ly và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại Đồng Nai, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an thành phố Biên Hòa.
Và công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ khẩn cấp đối tượng Bạch Ngọc Minh, 33 tuổi.
Chú thành phố Biên Hòa khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Vào dạng sáng ngày 23 tháng 4, Minh mang xăng đổ vào phòng của gia đình anh Nguyễn Văn Ánh.
Tuổi, quê tại tỉnh Thái Bình, đang trọ tại khu phố 1, phường Tân Hòa.
Thành phố Biên Hòa đốt khiến anh Ánh cùng với vợ và người con 10 tuổi bị bỏng nặng.
Sau khi gây án, Minh bắt xe khách về thành phố Bạc Liêu lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Minh thừa nhận có mâu thuẫn với bạn gái đang ở trọ tại đó.
Nên dạng sáng ngày 23 tháng 4 có mang xăng đến phòng trọ của bạn gái để đốt.
Do nhầm phòng trọ của gia đình anh Ánh là phòng của bạn gái mình.
Nên Minh đã buộc chặt cánh cửa lại, không cho người trong phòng thoát ra ngoài.
Sau đó đổ xăng vào lỗ thông gió rồi châm lửa đốt.
Minh là đối tượng đã có 3 tiền án về các tội gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Một nhóm gồm khoảng 20 đối tượng mang theo hung khí nguy hiểm.
Nhằm mục đích giải quyết mâu thuẫn cá nhân, vào rạng sáng ngày 23 tháng 4.
Tại khu vực đường Trương Hán Siêu thuộc địa bàn phường Thịnh Lang.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã bị công an thành phố Hòa Bình phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Khi phát hiện tổ công tác.
Nhóm đối tượng đã bỏ chạy nên tổ công tác tiến hành truy tìm.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác đã bắt giữ được hai trong số nhóm đối tượng trên.
Đưa về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã triệu tập 16 đối tượng có liên quan.
Đồng thời thu giữ một dao nhọn, một súng bắn cồn, 6 dao phóng lợn gắn với thanh sắt dài.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với một số đối tượng ngoài địa bàn thành phố.
Nên đã hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Trước đó, Công an tp Hòa Bình cũng đã kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Một số đối tượng có hành vi tổ chức đua xe trái phép trên địa bàn.
Thưa quý vị, vụ nữ sinh tại Nghệ An tự tử nghi do bạo lực học đường.
Là lời cảnh tỉnh mạnh mẽ cho nền giáo dục về một vấn nạn nhức nhối.
Đang liên tục diễn ra trong những năm gần đây.
Số liệu mới nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thấy.
Trong một năm học thì cả nước đã xảy ra gần 1.600.
Trong vụ việc học sinh đánh nhau ở trong và ngoài trường học.
Và trung bình cứ 5.200 học sinh lại có một vụ đánh nhau.
Và cứ hơn 11.000 học sinh sẽ có một em bị buộc thôi học vì đánh nhau.
Vâng, theo các chuyên gia giáo dục, chăm sóc sức khỏe tinh thần cho học sinh.
Là rất quan trọng để có thể trang bị cho các em những kỹ năng kiểm soát tâm lý.
Hành vi, chia sẻ tâm tư cảm xúc, tháo gỡ những khúc mắc, mâu thuẫn.
Và làm giàu thêm về đời sống tâm lý tình cảm.
Ngăn chặn những hệ lụy đau lòng có thể xảy ra từ bạo lực học đường.
Và nội dung cụ thể sẽ có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Với những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Chủ nhiệm khoa các khoa học giáo dục, Trường Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Liên quan đến sự việc xảy ra tại trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Vinh, tỉnh Nghệ An.
Hiện nay nhà trường đã tạm đình chỉ giáo viên chủ nhiệm lớp có học sinh tự tử.
nghi do bạo lực học đường.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu sớm điều tra làm rõ vụ việc.
Yêu cầu các đơn vị liên quan có biện pháp ổn định tinh thần.
Tránh những diễn biến ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý học sinh.
Trung bình một ngày có 5 vụ học sinh đánh nhau trong và ngoài trường học trên toàn quốc.
Đến 1.800 vụ bạo lực học đường xảy ra mỗi năm.
Đây là số liệu thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo cách đây không lâu.
Con số này chỉ là phần nổi của tảng băng chìm do nhiều vụ việc không bị tố giác.
Chúng ta buông tay một cái là tự nhiên cái quy trình đấy nó sẽ bị tụt dốc ngay.
Thế thì chúng ta cũng nhìn thấy là cái bối cảnh mà sau đại dịch Covid thì chúng ta cũng đã huy động rất là nhiều.
Cái nguồn lực cho cái việc phòng chống dịch.
Và ở một khía cạnh nào đấy có thể là các cái nguồn lực cho cái công tác phòng ngừa bạo lực học đường.
Cũng như là cái công tác hỗ trợ tư vấn tâm lý nó có những cái lơi lỏng.
Chúng ta cũng thấy được rằng là sau đại dịch Covid thì về cơ bản là các em học sinh.
Cũng như là gia đình có thể cũng đang chịu một số những cái căng thẳng.
Và chính vì vậy có thể là cái sự giám sát của phụ huynh đối với cả các em.
Cũng có một số những cái điểm mà nó không được giống như trước đây.
Hoặc thậm chí là cái sự căng thẳng của cha mẹ cũng làm cho các em trở nên là lo lắng và căng thẳng hơn.
Điều này cũng có thể là cái mầm mống khiến cho những cái ứng xử và mâu thuẫn ở nhà trường.
Những cái hành vi không thân thiện nó cũng tăng lên.
Thứ ba nữa là chúng ta cũng thấy rằng là thiếu một cái sự nhất quán.
Trong cái việc phối hợp giữa gia đình, nhà trường để rà soát các mối nguy.
Trong những cái vụ việc gần đây xảy ra thì chúng ta thấy rõ rằng là chúng ta không có một cái quy trình nào.
Từ cái việc là nhận các cái khiếu nại, những cái nguy cơ liên quan đến bạo lực học đường.
Và chúng ta không có một cái quy trình thống nhất để xử lý tất cả các cái mối nguy đó.
Sau khi mà chúng ta đã nhận được.
Và cũng chính vì vậy cho nên là chúng ta đã có một số những cái vấn đề xảy ra trong cái thời gian qua.
Có rất nhiều bạn sử dụng mạng quá nhiều và ở trên đấy thì các em tiêm nhiễm.
Những cái hành vi nó không đúng chuẩn mực khiến cho một bộ phận giới trẻ thấy rằng.
Là cái việc chấp nhận những nội dung bạo lực và sử dụng những hành vi bạo lực.
Để mà đòi lại những cái gì đấy nó thuộc là cái quyền lợi của mình là cái hành vi có thể chấp nhận được.
Tất cả những lý do đấy khiến cho bạo lực học đường có xu hướng tăng trong thời gian qua.
Vâng, vậy các nhà trường, cơ sở giáo dục cần phải thực hiện ngay các giải pháp như thế nào?
Để giải quyết vấn nạn bạo lực học đường từ ban đầu, không để đây trở thành câu chuyện.
Biết rồi nói mãi mà vẫn tồn tại nhức nhối ạ?
Chúng ta sẽ phải có một cái quy trình an toàn tổng thể cho trường học.
Trong đó thì sẽ phải rà soát tất cả các cái mối nguy ở trong nhà trường.
Nhà trường cũng sẽ cần phải có một cái đội đặc trách để đảm bảo cho cái công tác này.
Phát hiện được tất cả những cái nguy cơ mất an toàn.
Rồi chúng ta cũng sẽ phải thành lập một cái đường dây nóng để nhận diện những cái khiếu nại.
Liên quan đến cái nguy cơ bạo lực học đường.
Và sẽ phải cụ thể hóa cái quy trình từ khi nhận được các cái mối nguy.
Phối hợp tất cả các cái bên liên quan như thế nào để xử lý cái mối nguy đấy một cách là đến cùng.
Chúng ta cũng sẽ cần phải cân nhắc để xem.
Xem là cần thiết phải có những cái nguồn lực đầu tư giữ cho cái công tác an toàn học đường.
Ví dụ như camera ở trong những cái góc khuất.
Rồi trong cái thời gian này cũng cần phải triển khai ngay những cái chương trình phòng ngừa.
Về những cái hành vi bạo lực học đường cho học sinh, cho phụ huynh và cho cả giáo viên nữa.
Cần phải tái kích hoạt lại những cái phòng tham vấn học đường với đầy đủ chức năng của nó.
Từ những cái chương trình phòng ngừa rồi là đến những cái hệ thống sàng lọc.
Và đánh giá định kỳ cho học sinh của toàn trường.
Những cái chương trình tham vấn nhóm, tham vấn cá nhân, làm việc với giáo viên.
Và tư vấn cho phụ huynh về các phương pháp kỷ luật tích cực.
Đấy là những cái điều mà chúng ta có thể là làm được lúc này để phòng ngừa những cái vụ việc tương tự.
Hoặc là những cái nguy cơ, những cái hành vi bắt nạt hoặc là bạo lực học đường có thể xảy ra.
Hậu quả của bạo lực học đường đã để lại nỗi đau dai dẳng đối với nhiều gia đình.
Và qua đây, ông có chia sẻ như thế nào đối với các bậc phụ huynh?
Để có thể đồng hành, lắng nghe và cùng con xử lý vấn đề này ạ?
Chúng ta cũng sẽ xác định được rằng là cái việc mà phòng chống bạo lực học đường này.
Cần có cái sự chung tay của các bên gồm có cả nhà trường, gia đình và cộng đồng xã hội.
Chính bản thân chúng ta cũng phải trở thành một cái tấm gương tốt trong cái việc là gì?
Là chia sẻ với cả con cái về một cái khuôn mẫu hành vi mà ứng xử không bạo lực.
Tức là chúng ta cũng phải làm một cái tấm gương tốt, đừng có tạo nên cho đứa trẻ sống.
Ở trong một cái môi trường luôn luôn lo lắng và chịu những cái bạo lực từ gia đình.
Thứ hai nữa, chúng ta cũng sẽ phải dạy cho.
Đứa trẻ một số các cái kỹ năng kiểm soát cảm xúc để cho các con cũng biết được rằng là.
Dẫu là có bất cứ một cái chuyện gì xảy ra, cảm xúc của con có tiêu cực đến mức như thế nào.
Thì qua thời gian có thể nó sẽ khá lên và tốt hơn.
Và cái điều mà con có thể làm cho nó tốt hơn, nhanh hơn.
Bằng cách là con sẽ phải chia sẻ tất cả những cái cảm xúc đấy đối với cả những người khác.
Hãy chia sẻ với bố mẹ hoặc là thầy cô hoặc là giáo viên tâm lý về những gì đang xảy ra với con.
Đấy là cái cách thức mà gọi là tiếp cận và cân bằng giải tỏa.
Một cách là tốt nhất.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Xử lý nghiêm tình trạng ép khách của ngân hàng mua bảo hiểm.
Là nội dung đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành kết luận của Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Tại cuộc họp về tình hình triển khai cung cấp dịch vụ bảo hiểm nhân thọ thời gian qua.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam rà soát.
Làm rõ thông tin phản ánh về các tồn tại.
Bất cập có liên quan đến đại lý bảo hiểm độc quyền tại ngân hàng.
Tình trạng ép buộc lôi kéo khách hàng của ngân hàng tham gia bảo hiểm.
Bộ Tài chính và Ngân hàng Nhà nước phối hợp chặt chẽ để thực hiện thanh tra.
Kiểm tra, giám sát hoạt động cung cấp dịch vụ bảo hiểm qua ngân hàng.
Bộ Công an tăng cường công tác bảo đảm an ninh trật tự của thị trường.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật các tổ chức cá nhân vi phạm.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung.
Một số điều của thông tư số 41 năm 2000.
Quy định về tỷ lệ an toàn vốn đối với ngân hàng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Đáng chú ý, dự thảo bổ sung các quy định để khuyến khích cho vay các dự án nhà ở xã hội.
Nhà ở theo các chương trình, dự án hỗ trợ của chính phủ.
Theo đó, hệ số rủi ro tín dụng áp dụng với các khoản vay thế chấp nhà ở xã hội.
Sẽ giao động từ 12 đến 50% thay vì mức 25 đến 100% như hiện nay.
Theo kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2023, từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 4.
Các thí sinh có thể thử đăng ký dự thi trực tuyến trên hệ thống quản lý thi.
Ngay sau khi được cấp tài khoản và mật khẩu.
Tài khoản là số căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân của thí sinh.
Trường hợp thí sinh không có căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân.
Thì sử dụng mã số định danh cá nhân được cơ quan công an cấp.
Trường hợp thí sinh không có quốc tịch Việt Nam thì sử dụng số hộ chiếu của thí sinh để thay thế.
Sau quá trình đăng ký dự thi thử trên hệ thống.
Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định thời gian đăng ký dự thi chính thức.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 từ ngày 4 tháng 5 năm 2023 đến 17 giờ ngày 13 tháng 5 năm 2023. Quý vị đang
từ ngày bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba đến mười bảy h ngày mười ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Kết quả thực hiện đề án 06 đã giúp cho người dân giảm được các thủ tục.
Giảm sử dụng giấy tờ, ít phải đến các cơ quan công quyền khi giao dịch hành chính.
Nhiều xã đạt thành tích xuất sắc trong duy trì dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống.
Và cấp đạt 100% thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho công dân thường trú trên địa bàn.
Ghi nhận trên báo Công an Nhân dân Online.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh những kết quả của việc thực hiện công tác.
Của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội trong thời gian qua.
Đã mang lại những kết quả tích cực.
Đặc biệt, kết quả thực hiện đề án 06 đã giúp người dân giảm được các thủ tục.
Giảm sử dụng giấy tờ giấy, ít phải đến các cơ quan công quyền khi giao dịch hành chính.
Nhiều xã đạt thành tích xuất sắc trong duy trì dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch sống.
Và cấp đạt 100% thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho công dân thường trú trên địa bàn.
Cấp huyện, tỉnh cũng đang từng bước hoàn thành.
Thứ trưởng Nguyễn Du Ngọc đề nghị các đại biểu tại công an các địa phương.
Tập trung kiến nghị, đề xuất vào những vấn đề để thực hiện tốt hơn nữa.
Với nhiệm vụ trong thực hiện đề án 06, góp phần phục vụ người dân ngày một tốt hơn.
Cũng như đảm bảo an ninh trật tự và phát triển kinh tế xã hội về kinh tế số.
Thưa quý vị, việc nhiều bộ ngành không trả lại trụ sở cũ sau khi chuyển đến trụ sở mới.
Không chỉ ảnh hưởng đến tiến độ di rời các trụ sở bộ ngành.
Ra khỏi nội đô mà còn khiến thành phố Hà Nội thiếu động lực.
Bởi quỹ đất sau khi di rời còn được dùng đấu giá công khai, tạo kinh phí tái đầu tư cho di rời.
Và về vấn đề này, báo Lao động có bài viết.
Di rời trụ sở bộ ngành nóng chuyện không trả trụ sở cũ.
Các nguyên nhân dẫn đến tiến độ di rời chậm được chỉ ra.
Công tác di rời đòi hỏi nhu cầu vốn ngân sách rất lớn.
Trong lúc nguồn vốn xây dựng cơ sở mới chưa được bố trí.
Chưa có phương án huy động nguồn lực xây dựng.
Các bộ ngành và địa phương chưa triển khai đúng tiến độ.
Việc lập quy hoạch và xây dựng đề án di rời theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Vẫn còn có tâm lý chờ đợi giữa các bộ ngành nên chưa tạo ra quyết tâm cao.
Những ngày qua, lượng người đến Sở Tư pháp Hà Nội.
Làm thủ tục xác minh lý lịch tư pháp tăng đột biến.
Có những ngày thì người dân phải xếp hàng dài, lấy số, đợi đến lượt làm thủ tục.
Và cũng có thời điểm.
Phải chờ từ 2 đến 3 ngày mới lấy được số.
Và đây là nguyên nhân dẫn đến hiện tượng cò mồi làm lý lịch tư pháp.
Phản ánh trên báo Lao động.
Theo ghi nhận tại cổng Sở Tư pháp Hà Nội.
Có rất nhiều cò lý lịch tư pháp.
Trong đó có cả nam và nữ.
Chủ yếu là các đối tượng trẻ tuổi, cùng chung một nhóm.
Mỗi khi thấy khách dừng xe trước cổng Sở Tư pháp Hà Nội.
Là các đối tượng ngay lập tức chào mời.
Khá nhiều người vì tin lời trèo kéo đã bị rụ rỗ.
Làm giấy xác nhận lý lịch tư pháp.
Với số tiền từ 500.000 đồng đến cả triệu đồng.
Dịch vụ mang tính chợ đen này đang lộng hành một cách công khai.
Và người dân cần hết sức lưu ý cẩn trọng.
Để tránh mất tiền vì nhẹ dạ cả tin.